Chỉ sau 12 giờ đồng hồ vào cuộc điều tra vụ 6 học sinh tại Đà Nẵng phải nhập viện cấp cứu.
Do bị ngộ độc khi sử dụng dung dịch chứa chất màu vàng nghi là ma túy.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê đã bước đầu làm rõ.
Nguyên nhân là do một loại ma túy lần đầu xuất hiện tại Đà Nẵng có tên là nước biển.
Lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ nhiều đối tượng trong đường dây cung cấp loại ma túy này cho học sinh, sinh viên.
Em học sinh tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên số 2 thuộc địa bàn phường Thanh Khê Đông, thành phố Đà Nẵng.
Đã phải nhập viện cấp cứu sau khi uống một loại dung dịch màu vàng nghi là ma túy loại nước biển.
Nguyên nhân ban đầu được xác định, số học sinh nói trên bị ngộ độc bởi chất ma túy nước biển mới xuất hiện.
Gamma dioxide, axit butyrat, đây là dạng ma túy, dạng nước biển, nước xoài, nước trái cây.
Trong giới trẻ học sinh thì hay gọi đây là nước vitamin C.
Các em là mua một chai.
Em đổ khoảng là 10 giọt vào một chai nước ngọt, sau đó cùng chia nhau ra uống.
Vừa uống xong 15 phút là các em là lên cơn co giật, sùi bọt mép và giãn đồng tử liền.
Ở đây là trong các giới trẻ là đưa các chất này vào người thì nhanh chóng hưng phấn, tạo ảo giác.
Nhóm thanh niên liên quan đến việc mua bán ma túy loại nước biển này gồm Trần Thanh Hiền.
Võ Thái Huy và Lê Vinh Quang đều 29 tuổi, cùng chú tại quận Liên Chiểu.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ 12 chai dung dịch chứa chất màu vàng nghi là ma túy nước biển.
Mở rộng điều tra, công an quận Thanh Khê đã làm việc với Thân Hoàng Vĩnh Long, 23 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu là tổng đại lý cung cấp ma túy cho cả thành phố.
Thu giữ tại nơi ở của Long thêm 16 chai lớn chứa dung dịch màu vàng, trắng, xanh, đỏ các loại, nghi là ma túy nước biển.
Trên Facebook đăng tràn lan đó anh, đăng cái em vô em hỏi. Em vô em hỏi cái họ báo giá báo đồ đó.
Cái em đồng ý, cái bấm địa chỉ gửi cho hàng tiết kiệm về đó.
Do em cũng hút về em ra em mua que test về em test không thấy lây ma túy á, em nghĩ bình thường chứ em không biết. Đúng không?
Khi mua bán, Long và các đối tượng liên quan không giao dịch trực tiếp mà thả hàng từ tầng cao xuống và lấy tiền.
Liên hệ mua bán ma túy thông qua các nhóm kín trên những trang mạng xã hội phổ biến như Telegram, Facebook, Zalo.
Không chỉ đơn thuần là ảo giác mà loại ma túy nước biển mới này còn khiến người dùng hưng phấn, mất tự chủ.
Qua đây thì phải tuyệt đối phụ huynh học sinh và giáo viên phải tuyệt đối khi các em học sinh có những biểu hiện như thế.
Phải nhanh chóng báo cơ quan chức năng, đồng thời là phải cảnh báo nghiêm khắc đến các em học sinh là tuyệt đối không sử dụng các chất trên.
Tại vì qua sự việc trên là thấy là ảnh hưởng đến tính mạng và sức khỏe các em cực kỳ, vì chất này là chất thuộc cực độc.
Hiện các em học sinh đã qua cơn nguy kịch và được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Với loại ma túy nước biển lần đầu xuất hiện tại Đà Nẵng.
Người dân cần có sự cảnh giác cao độ để ngăn ngừa những vụ việc tương tự có thể xảy ra.